Tất cả các công ty này đều khẳng định không có bất cứ một giao dịch hợp đồng nào liên quan đến công ty Vinaca.
Sở Y tế Hà Nội cũng đã 3 lần triệu tập đại diện đơn vị này lên làm việc nhưng đều không có phản hồi.
Trước vấn đề phức tạp của vụ việc, Sở Y tế Hà Nội đã bàn giao toàn bộ hồ sơ vụ án cho cơ quan công an thụ lý.
Trong hồ sơ công bố của cái năm sản phẩm mỹ phẩm.
Ghi là đơn vị sản xuất và chịu trách nhiệm đưa sản phẩm ra thị trường là công ty Hồng An Phong.
Nhưng thực tế khi làm việc tại công ty Hồng An Phong thì công ty Hồng An Phong không sản xuất bất kể một sản phẩm nào trong năm loại sản phẩm trên.
Và trên nhãn sản phẩm năm loại mỹ phẩm cũng như trong hồ sơ công bố ghi đơn vị đóng gói là công ty Bimex ở Hưng Yên.
Nhưng khi làm việc với công ty Bimex ở Hưng Yên thì công ty Bimex ở Hưng Yên cũng khẳng định là công ty không tham gia bất kể một công đoạn nào.
Trong quá trình sản xuất đối với 5 sản phẩm của công ty Vinaca.
Ngày 17 tháng 4, Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp Ban An toàn thực phẩm thành phố đã tiến hành thanh tra, kiểm tra đột xuất.
Hai cơ sở của công ty cổ phần Vinaca thành phố Hồ Chí Minh ở địa chỉ 762/2 Trần Hưng Đạo, phường 2, quận 5.
Và cửa hàng của Vinaca tại 81/22 Hồ Văn Huê, phường 9, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện.
Tại hai cơ sở này có trưng bày các sản phẩm là thực phẩm chức năng và mỹ phẩm.
Được người chịu trách nhiệm tại hai cơ sở thừa nhận là sản phẩm của công ty Vinaca ở Hà Nội.
Đơn vị đang gây xôn xao dư luận vì các sản phẩm được tung hô sai sự thật về công dụng.
Có sản phẩm làm từ bột tre nhưng quảng cáo hỗ trợ điều trị ung thư.
Được biết, trong số các sản phẩm của công ty Vinaca tại Hà Nội.
Có sản phẩm Vinaca ung thư CO 3.
Giống với sản phẩm thực phẩm chức năng điều trị ung thư được phát hiện làm bằng than tre ở Hải Phòng.
Trước đó, Công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng đã triệt phá xưởng sản xuất hóa mỹ phẩm.
Thực phẩm chức năng được sản xuất bằng cách nghiền thủ công với nguyên liệu là than tre.
Nứa được tán thành bột, có pha thêm các loại hóa chất.
Rồi đóng thành viên nang hoặc hòa với nước đóng vào chai.
Trước tình trạng này, các bác sĩ cảnh báo người dân.
Bệnh nhân tuyệt đối không sử dụng các loại thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hàng hóa. Trước khi đi thì nói thật là tôi cũng đã chủ động liên hệ với Bộ Y tế, bởi tôi xác định vấn đề này là liên quan đến vấn đề là y tế, thì tôi có chủ động điện cho đồng chí Chánh Thanh tra Bộ Y tế, chủ động điện cho đồng chí Cục trưởng Cục Quản lý Dược để mời các đồng chí cử chuyên viên tham gia nhưng để cho công tác phối hợp cho nó tốt. Nhưng cũng là hết sức bất ngờ khi thấy các đồng chí công việc quá nhiều và không có đồng chí nào đi theo cả. Thì chúng tôi đều quyết định là tổ công tác tự đi thôi. Là chúng tôi có liên hệ với Cục Cảnh sát Y tế C46, thì lãnh đạo cục đã cử ngay đồng chí Tuấn, trưởng phòng, đi cùng với chúng tôi và đồng chí cùng chúng tôi xuống để liên hệ. Bởi vì cái việc này liên quan đến chắc chắn là có ba lực lượng sẽ phải ngồi bàn để giải quyết cái vụ việc này. Nhiều năm nay, theo Nghị định 38 năm 2012, khi một doanh nghiệp nộp hồ sơ xin công bố sản phẩm, cơ quan quản lý nhà nước sẽ thẩm định hồ sơ xem việc kê khai đã phù hợp quy định chưa.
Nếu không phù hợp, doanh nghiệp phải điều chỉnh để sản phẩm trước khi lưu hành đạt đầy đủ các tiêu chuẩn về an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, mới đây theo Nghị định 15 năm 2018, doanh nghiệp sẽ được tự công bố sản phẩm và cơ quan chức năng sẽ kiểm soát chất lượng.
Bằng công tác hậu kiểm.
Như vậy, dù tiết kiệm được thủ tục hành chính, nhưng với cách quản lý mới này sẽ có những sản phẩm khác tương tự Vinaca ung thư được bày bán trên thị trường trong một thời gian dài rồi mới bị phát hiện.
Câu chuyện chống hàng giả, hàng nhái có lẽ vẫn còn nan giải và kéo dài nếu như vẫn còn những lỗ hổng.
Từ chính cơ quan quản lý. Và đáng buồn hơn là những hành vi gian lận thương mại này lại được chính những tổ chức hiệp hội được giao trọng trách chống hàng giả trao bằng chứng nhận về thương hiệu cùng sánh vai ngang tầm với những sản phẩm chất lượng khác của doanh nghiệp Việt.
Nhiều ý kiến cho rằng hành vi làm giả của doanh nghiệp phải xử lý nghiêm.
Song hành vi tiếp tay cho doanh nghiệp đó của chính người trong cuộc thì cần phải có biện pháp mạnh mẽ, thật sự nghiêm khắc để lấy lại niềm tin cho người tiêu dùng.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Sức khỏe và Cuộc sống kỳ.
Này của chúng tôi cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.